Công an tỉnh Bình Thuận cho biết vào ngày hôm nay đã tiếp tục khởi tố thêm 8 đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Hủy hoại tài sản và chống người thi hành công vụ xảy ra tại Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vào tối ngày mười tháng 6 gây hậu quả nghiêm trọng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Trần Trọng Tiến sinh năm 1988, Trương Gia Quốc Huy sinh năm 1999, Trương Minh Tài sinh năm 1990.
Nguyễn Đinh Đồng sinh năm 2001, Huỳnh Hữu Long sinh năm 1994, Nguyễn Thị Ngọc Tuyền sinh năm 1979, Nguyễn Quý Lai sinh năm 1993 và Đồng Kim Hùng sinh năm 2000.
Như vậy, trong các vụ kích động gây rối tại tỉnh Bình Thuận xảy ra trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 6 năm 2018 tới nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra của tỉnh Bình Thuận đã khởi tố bị can 25 đối tượng.